Thế giới. Đây thực sự là những điểm tạo niềm tin cho công cuộc đổi mới căn bản và toàn diện của nền giáo dục. Hãy cùng đến với những hình ảnh của lớp học có cái tên rất thú vị.
Lớp học toàn cầu tại trường Trung học phổ thông Đức Hợp, Hưng Yên.
Một camera, một máy tính có kết nối mạng đã mở ra một thế giới kết nối học sinh.
Trường Trung học phổ thông Đức Hợp Hưng Yên với học sinh khắp Nam Châu.
Đây là ý tưởng ứng dụng công nghệ thông tin vào giảng dạy tiếng Anh của cô giáo Trần Thị Thúy.
Mở ra ý tưởng về lớp học xuyên lục địa.
Ở đây các em có thể tự tin thuyết trình bằng tiếng Anh.
Giao lưu trực tiếp với các học sinh, chuyên gia nổi tiếng từ nước ngoài.
Từ nỗi sợ nói tiếng Anh, giờ đây các em có thể tự tin với cả bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Trước đây em đã từng rất sợ nói tiếng Anh trước mặt mọi người.
Nhưng sau khi tham gia lớp học của cô giáo Thúy thì em cảm thấy tự tin hơn, đặc biệt là với môn tiếng Anh.
Khi chưa được tiếp cận với công nghệ thông tin thì em không thể tưởng tượng được là.
Mình có thể kết nối được với những người ở rất xa với mình.
Khi được tiếp xúc với các thầy cô như cô Thúy, em có thể hiểu được là tiếng Anh là một thứ.
Giúp chúng ta có thể liên kết mọi người trên thế giới và em hiểu được là tiếng Anh là rất quan trọng.
Với mình thì mình chỉ có 4 năm trên 12 năm học tiếng Anh ở trường phổ thông.
Tuy nhiên mình vẫn cố gắng để mình có thể thi đỗ được đại học vào khoa tiếng Anh.
Và mình mong muốn là mình muốn kể cái câu chuyện của chính bản thân mình với các em học sinh của mình.
Để các em ấy có giấc mơ của chính riêng các em ý.
Với công nghệ thông tin nó gắn kết, nó có rất là nhiều cái hiệu quả trong việc gắn kết mọi người.
Đặc biệt là trong việc học tiếng Anh.
Thì mình hy vọng là những cái điều mình làm thì sẽ hỗ trợ được học sinh của mình.
Mô hình này chính thức được triển khai từ tháng 4 năm ngoái tại trường Trung học phổ thông Đức Hợp.
Là học sinh cũ của mái trường này, từng gặp khá nhiều khó khăn khi muốn tiếp cận với kiến thức tiếng Anh.
Cô Thúy muốn tìm ra những phương pháp học tập mới giúp học sinh của mình cải thiện trình độ ngoại ngữ.
Bằng cách tham gia cộng đồng giáo viên sáng tạo Việt Nam.
Thúy được kết nối với hàng ngàn giáo viên trên khắp thế giới để sắp xếp những giờ học xuyên lục địa nhờ công cụ Skype.
Chỉ khi nào học sinh nghe nói đọc viết được ấy, thì tiếng Anh nó mới sống được.
Những lớp học như thế này sẽ trao cơ hội, trao quyền cho các em ý.
Và vì chúng ta đang sống ở thế kỷ 21.
Thì cố gắng dạy học sinh những cái điều mà là những hành trang trang bị cho các em.
Để ra cuộc sống của năm 2018 19, các em ý chủ động hơn.
Chúng tôi biết là học sinh chúng tôi ở vùng nông thôn thì rõ ràng là.
Sẽ gặp rất nhiều khó khăn đối với việc học môn ngoại ngữ.
Ngoài cái cơ sở tốt thì điều quan trọng nhất là say mê, niềm say mê của các thầy giáo, cô giáo.
Và chính sự say mê của thầy giáo cô giáo sẽ truyền cái cảm hứng.
Cái niềm yêu thích môn ngoại ngữ đối với các em học sinh.
Cô Thúy cũng chính là đại diện của Việt Nam.
Vừa giành giải cao nhất tại Diễn đàn Giáo dục Toàn cầu do Microsoft tổ chức tại Canada đầu năm.
2017. Việc dạy tiếng Anh theo cách truyền thống đã trở nên lỗi thời, bởi tiếng Anh sắp tới đây sẽ không còn được coi là một môn học.
Mà sẽ chỉ là công cụ giúp học sinh Việt Nam học tập các môn học, thu nạp kiến thức mới và sử dụng như một ngôn ngữ thứ hai.
Cùng với sự lên ngôi của công nghệ, các ứng dụng dịch thuật khiến cho việc sử dụng tiếng Anh thông thường ngày càng dễ dàng.
Bên cạnh đó, việc dạy và học tiếng Anh ở các trường phổ thông tại các thành phố lớn đang ngày càng tốt hơn.
Không chỉ các trường quốc tế và trường dân lập mà khối trường học công lập cũng đầu tư.
Mạnh mẽ vào giảng dạy tiếng Anh, toán và khoa học bằng tiếng Anh.
Không khí hào hứng này là của một tiết học tiếng Anh tại trường tiểu học công lập Tân Sơn Nhì, thành phố Hồ Chí Minh.
Sự thay đổi trong phương pháp đã khiến việc học ngoại ngữ ngay tại trường cũng trở nên hấp dẫn.
Những thiết bị công nghệ hỗ trợ cho việc dạy học là điều không thể thiếu.
Thậm chí còn xuất hiện cả sản phẩm trí tuệ nhân tạo.
Thầy giáo robot dạy tiếng Anh như thế này không chỉ tạo cảm hứng, kích thích sự tò mò.
Và người thầy này còn khiến cả những đứa trẻ nhút nhát nhất, ngại nói nhất cũng trở nên thoải mái, tự tin, học theo rất nhanh.
Đây có thể xem là bước tiến lớn trong cách dạy và học ngoại ngữ ở các trường phổ thông.
Các em được học với lại một cái hình thức mới, đó là robot Nao.
Thì chúng tôi thấy học sinh rất là hứng thú, tạo cơ hội cho học sinh được học hỏi nhiều hơn về tiếng Anh.
Với học sinh tiểu học thì chúng tôi thấy rằng một cái hình thức mà học tiếng Anh phải phong phú thì sẽ giúp cho học sinh tự tin và học tiếng Anh tốt hơn.
Đầu tháng 10 vừa qua, thị trường đào tạo tiếng Anh của Việt Nam cũng chứng kiến hàng loạt cơ sở của Học viện Anh ngữ eQuest và Anh ngữ Việt Mỹ VATC.
Bất ngờ thay đổi biển hiệu sang tên IVPress.
Khiến nhiều người băn khoăn về sự biến mất của hai thương hiệu đào tạo tiếng Anh gần 20 năm tuổi và đang có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Cần phải có sự chuyển mình và biến cái phương pháp dạy tiếng Anh nó không còn là dạy một ngoại ngữ nữa.
Mà nó sẽ là dạy một cái ngôn ngữ cho học sinh và dùng ngôn ngữ đấy để học các cái phần kiến thức khác như là kỹ năng mềm.
Như là học về STEAM và cái cách để sử dụng các cái công cụ và kỹ năng làm việc sau này.
Nhiều trung tâm tiếng Anh tên tuổi trước kia.
Giờ đã không còn chiếm lĩnh thị trường tại các thành phố lớn như trước đây với hàng chục lớp học.
Học kín các ca vào buổi tối hay ngày nghỉ cuối tuần.
Thay vào đó, các trung tâm đang có xu hướng chuyển đổi từ đào tạo tiếng Anh thông thường sang lĩnh vực đào tạo chuyên sâu.
Hoặc hoạch định chiến lược học tập dài hơi hơn tại các trường đại học danh tiếng trên thế giới.
Thông qua các chương trình học bổng.
Ở đây người ta dạy không chỉ đơn thuần tiếng Anh.
Ngoài ra còn dạy.
Những cái người ta còn dạy cách để sử dụng tiếng Anh như một công cụ để học những môn khác.
Ví dụ như là môn toán tiếng Anh và khoa học tiếng Anh bằng cách người ta dạy là.
Dùng các từ chuyên môn ở trong hai môn đấy để con chuẩn bị cho những kỳ thi chuẩn hóa.
Để apply đi du học ở bên Mỹ.
Ví dụ như là bài thi SAT, bài thi IELTS và bài thi TOEFL.
Cái mục đích đầu tiên là để cho con học lập trình, thì học lập trình với những.
Cái ngôn ngữ kiểu Java thì nó cần vốn tiếng Anh nó rất là tốt thay vì học lý thuyết thôi.
Thế nên là nếu vốn tiếng Anh của con mà nó không tốt thì các mã lệnh nó cứ lung ta lung tung, cuối cùng là rối loạn hết.
Xu hướng học tiếng Anh đang thay đổi mạnh mẽ trong thế kỷ 21.
Nhu cầu học tiếng Anh của học sinh có xu hướng kết hợp với đào tạo kỹ năng lãnh đạo.
Tranh luận, tổ chức hoạt động cộng đồng hay lập trình.
Đây cũng là những kỹ năng thiết yếu.
Đón đầu cho cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Chính vì vậy, phải dạy những gì học sinh cần mà không phải dạy những gì giáo viên có.
Là một trong những yêu cầu đặt ra đối với các thầy cô giáo hiện nay.
Đối với học sinh chẳng hạn thì cũng có đôi lúc là các bạn sẽ có thể mang một bài toán bằng tiếng Anh đến có thể hỏi.
Thì trong những cái trường hợp như vậy thì đấy sẽ là một cái cơ hội để cho giáo viên có thể là tự tìm hiểu thêm.
Và cũng là một cái nguồn thôi thúc các giáo viên sẽ luôn luôn phải tự cập nhật các kiến thức.
Thì ngoài toán ra thì chẳng hạn là còn có những môn khoa học khác, ví dụ như là sinh hoặc là hóa thì thỉnh thoảng các con cũng có đến hỏi chẳng hạn.
Thì đấy cũng sẽ là một cái, cũng là một cái môn học.
Và tiếng Anh bây giờ thì nó cũng sẽ chỉ là một cái công cụ thôi để có thể các con sẽ học được các môn khác.
Ví dụ các môn khoa học này, toán này. Đó, thế nên giáo viên cũng sẽ cần phải luôn luôn là tự hỏi và sẽ bổ sung thêm các kiến thức cho mình.
Thì tôi nghĩ đấy sẽ là cái xu hướng tiếp theo, tức là sử dụng tiếng Anh như một công cụ để có thể là sẽ bước vào.
Cánh cửa dành cho những cái ngành nghề hoặc là những cái môn học khác nữa.
Những mục tiêu mới về dạy và học ngoại ngữ trong trường học từ nay đến năm 2020 đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo xác lập theo hướng thực tế và có tính khả thi hơn.
Bộ cũng đang khuyến khích các cơ sở giáo dục tiếp nhận các chương trình ngoại ngữ được quốc tế công nhận.
Tăng cường dạy học ngoại ngữ chuyên ngành trong các cơ sở đào tạo, dạy các môn khoa học tự nhiên bằng tiếng Anh ở phổ thông.
Tiến tới cải thiện tình trạng dạy và học ngoại ngữ như hiện nay, đưa dự án dạy và học ngoại ngữ trong các trường quốc dân trở nên thiết thực và hiệu quả hơn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của chương trình Đường tới tương lai tuần này.